Từ ngày hôm nay ngày 4 tháng 4, người dân có thể gửi những kiến nghị, phản ánh đến chính phủ.
Thông qua hệ thống tiếp nhận tại địa chỉ http://ngườidân.chínhphủ.vn.
Đây là động thái nhằm hiện thực hóa quyết tâm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về xây dựng chính phủ kiến tạo, phát triển, liêm chính, hành động quyết liệt, phục vụ nhân dân.
Địa chỉ http://nguoidan.chinhphu.vn là kênh thông tin tương tác giữa chính phủ và người dân do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng trực tiếp chỉ đạo thực hiện. Người dân.
đây là động thái nhằm hiện thực hóa quyết tâm của chính phủ thủ tướng chính phủ